Sau 6 ngày xét xử, chiều nay Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã kết thúc tranh tụng đối với 12 bị cáo liên quan đến vụ gian lận điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Là người đầu tiên đứng trước bục khai báo nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga nói quá trình khai báo bị cáo đã thành khẩn và tự thú.
Thừa nhận có sai phạm trong kỳ thi, bị cáo Trần Xuân Yến thú nhận bị cáo đã gây hậu quả nghiêm trọng và làm ảnh hưởng uy tín ngành giáo dục, đồng thời làm mất cơ hội của nhiều thí sinh.
Bị cáo Yến cũng nói bản thân không chỉ đạo hay tác động đến bất kỳ ai để làm trái quy định và mong hội đồng xét xử tuyên bị cáo không phạm tội.
Nói lời sau cùng, bị cáo Nguyễn Minh Khoa thừa nhận vì tình cảm nể nang đồng nghiệp, bạn bè và một số mối quan hệ khác đã nhờ xem điểm cho 5 thí sinh. Tuy nhiên, bị cáo Khoa khẳng định mình không thực hiện hành vi phạm tội.
Cùng trình bày, các bị cáo còn lại mong hội đồng xét xử xem xét các tình tiết giảm nhẹ để đưa ra phán quyết công tâm, khách quan và nhân văn. Dự kiến hội đồng xét xử sẽ tuyên án vào ngày 29 tháng 5.